Tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị nhân dịp sang thăm chính thức Việt Nam vào chiều ngày hôm nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp, khó lường.
Việc duy trì quan hệ hai nước phát triển ổn định lành mạnh là góp phần gìn giữ hòa bình, ổn định.
Thúc đẩy hợp tác và phát triển của khu vực cũng như trên thế giới.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá tích cực những kết quả hợp tác trên các lĩnh vực chính trị.
Đối ngoại quốc phòng, an ninh, kinh tế, thương mại giữa hai bên thời gian qua.
Thủ tướng đề nghị Trung Quốc tích cực thúc đẩy thương mại phát triển cân bằng bền vững.
Tạo thuận lợi cho các mặt hàng của Việt Nam nhập khẩu nhiều hơn vào Trung Quốc.
Tăng cường đầu tư các dự án công nghệ cao, thân thiện với môi trường và tiêu biểu cho trình độ phát triển của Trung Quốc.
Đồng thời bảo đảm chất lượng và tiến độ của các dự án hợp tác, tăng cường hợp tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Sử dụng bền vững và hiệu quả nguồn nước qua biên giới, sớm ký hiệp định vận tải đường sắt mới, tạo thuận lợi cho hợp tác hàng không.
Về vấn đề trên biển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên thực hiện nghiêm túc các thỏa thuận.
Và nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước, tích cực thúc đẩy các cơ chế đàm phán.
Có tiến triển thực chất, tăng cường tin cậy lẫn nhau, tạo cơ sở giải quyết cho các vấn đề phức tạp hơn.
Bộ trưởng Vương Nghị đánh giá cao ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc về các biện pháp thúc đẩy quan hệ hai nước.
Và khẳng định sẽ tích cực thúc đẩy các lĩnh vực và các vấn đề Việt Nam quan tâm, nhất là về kinh tế thương mại đầu tư.
Bộ trưởng Vương Nghị khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ láng giềng.
Hữu nghị và hợp tác toàn diện Trung Việt.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc sẵn sàng cùng Bộ Ngoại giao Việt Nam thúc đẩy hợp tác cùng có lợi trên các lĩnh vực giữa hai nước.
Kiểm soát và xử lý thỏa đáng bất đồng, góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung.
Tiếp tục phát triển lành mạnh, ổn định, mang lại lợi ích thiết thực cho hai nước và cho nhân dân hai nước.